Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông qua quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp tại bang California.
Trong bối cảnh đợt bão mùa đông nghiêm trọng kéo dài từ ngày 26 tháng 12 đến nay.
Đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 19 người, dẫn đến lũ lụt và lở đất.
Gây cản trở giao thông, mất điện trên diện rộng và buộc nhiều người dân phải sơ tán.
Tổng thống Biden đã yêu cầu liên bang bổ sung viện trợ cho nỗ lực phục hồi tiểu bang.
Bộ lạc và địa phương ở những khu vực bị ảnh hưởng bởi bão mùa đông khắc nghiệt, lũ lụt và lở đất.
Sống tại quận Merced, Sacramento và Santa Cruz dễ dàng tiếp nhận hơn với các nguồn viện trợ của liên bang.
Tiểu bang đông dân nhất của Mỹ đã hứng chịu những trận mưa như trút nước gần như kỷ lục trong vòng 3 tuần qua.
Cơ quan khí tượng quốc gia cảnh báo trận bão thứ 8 liên tiếp sẽ gây ra mưa lớn ở độ cao thấp hơn.
Tuyết rơi nhiều ở vùng núi và gió mạnh, kéo theo độ ẩm ở khu vực Thái Bình Dương tăng cao vào ngày 16 tháng 1.
Khiến gần 26.000 người dân California phải đối mặt với rủi ro rất lớn.